Xin kính chào quý vị và các bạn. Do không khí lạnh hoạt động yếu, thời tiết miền Bắc, đặc biệt là khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai tiếp tục hừng nắng vào ban ngày, với nhiệt độ trưa chiều dao động từ 23 đến 26 độ. Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn, đạt 27 đến 29 độ.
Trời cũng chủ yếu chỉ rét về đêm và sáng sớm với nhiệt độ không giảm xuống quá sâu, phổ biến từ 18 đến 21 độ.